Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Nguyễn Thiện Phú, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng FLC Pharos.
Kế toán trưởng công ty cổ phần xây dựng FLC Pharos giai đoạn từ năm 2015-2016 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án thao túng thị trường chứng khoán, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS, Công ty cổ phần xây dựng FLC Faros và các công ty liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định Nguyễn Thiện Phú, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng FLC Faros.
Kế toán trưởng công ty cổ phần xây dựng FLC Pharos. Giai đoạn năm 2015-2016 có hành vi giúp sức cho Trịnh Văn Quyết lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc tăng khống vốn điều lệ từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng.
Tương ứng với 430 triệu cổ phần của công ty cổ phần xây dựng FLC Faros, niêm yết trên sàn chứng khoán, bán chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định, tính đến ngày 24 tháng 2 năm 2021.
Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế bán toàn bộ cổ phiếu Ross mang tên Trịnh Văn Quyết.
Và cổ phiếu Rose mang tên 5 cá nhân khác do Quyết nhờ đứng tên, thu được tổng cộng trên 6.412 tỷ đồng và rút tiền mặt để chiếm đoạt.
Ngày 12 tháng 9 năm 2022, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 5 đã ra các quyết định phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên đối với Nguyễn Thiện Phú.
Còn liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần Việt Thành.
Địa chỉ tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Xuân Châu, tổng giám đốc công ty này.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong thời gian từ năm 2020 đến năm 2021.
Mặc dù không phải là chủ đầu tư dự án khu đô thị hỗn hợp DL2 tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Nhưng với chức vụ là tổng giám đốc công ty cổ phần Việt Thành, ông Châu đã đăng tải trên mạng xã hội.
Vào một số trang báo giới thiệu quảng cáo dự án đó do công ty mình làm chủ đầu tư để lừa đảo các khách hàng có nhu cầu.
Và chiếm đoạt số tiền hơn 41,2 tỷ đồng.
Tiếp tục với những thông tin khác, Công an thành phố Hải Dương vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Tùng, chú huyện Mỹ Đức, Hà Nội về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào ngày 11 tháng 8, lực lượng chức năng đã kiểm tra nơi thuê nhà của Tùng ở địa chỉ 938 Lê Thanh Nghị.
Hải Tân, Hải Dương, phát hiện thu giữ hai khẩu súng và hai hộp đựng 898 viên đạn.
Tùng khai nhận mua súng và số đạn trên vào năm 2017 của một người ở tp hcm thông qua mạng xã hội với giá là 30 triệu đồng.
Tùng đã giới thiệu và trực tiếp bán một số khẩu súng săn cho một số người trên địa bàn huyện Tứ Kỳ, Gia Lộc.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết từ ngày 20 tháng 6 cho đến ngày 8 tháng 9.
Tức là trong khoảng hơn 2 tháng, cả nước xảy ra 2.250 vụ tai nạn giao thông, làm chết 1.205 người.
Và bị thương 1.640 người.
Trong số này, tai nạn giao thông đường bộ đã xảy ra 2.213 vụ, làm chết 1.174 người, bị thương 1.629 người.
Sau hơn 2 tháng thực hiện cao điểm của Bộ Công an về xử lý các hành vi vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và lập biên bản hơn 625.000 trường hợp vi phạm.
Thông tin được Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ ngạt khí khiến anh Đào Duy Luân, 22 tuổi.
Trú tại xã Thanh Hải tử vong và bốn người khác phải nhập viện cấp cứu.
Vào khoảng 11 giờ ngày 12 tháng 9, năm ngư dân xuống hầm tàu cá Hải Đăng NT.
Do ông Nguyễn Dân ở huyện Ninh Hải làm chủ để làm vệ sinh.
Khi các thuyền viên vừa xuống khu vực lòng hầm thì có triệu chứng bị ngạt.
Không thể tự ra ngoài, khiến cả năm người bị bất tỉnh.
Phát hiện sự việc, những người bị nạn đã được đưa ra khỏi hầm.
Đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận cấp cứu chữa trị.
Tuy nhiên, ngư dân Đào Duy Luân đã không qua khỏi.
Những người khác bị hôn mê và được cho thở máy.
Công an huyện Ninh Hải cho biết qua điều tra, hầm chứa cá trên tàu Hải Đăng có nắp đậy kín.
Trong hầm có chứa hơn 100 kg cá đang bị phân hủy và giải phóng khí độc.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo.
Phạm Quang Thiện chú tại tỉnh Kiên Giang 16 năm tù.
Nguyễn Triệu Đông Đô, chú tại tỉnh An Giang, 13 năm tù cùng với tội giết người.
Hai bị cáo Trần Văn Phát và Trần Võ Hoàng Minh, trú tại tỉnh An Giang.
Cùng mức án 9 tháng tù, 9 tháng tù treo về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào ngày 26 tháng 5 năm 2021, Huỳnh Nguyên Lễ cùng với Trần Văn Phát.
Trần Võ Hoàng Minh, Võ Quốc Kiệt và những người bạn đến thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn chơi.
Và gặp nhóm của Phạm Quang Thiện.
Tại đây, hai nhóm đã xảy ra khiêu khích đua xe dẫn đến xô xát.
Hậu quả, Lễ bị nhóm của Thiện đánh chém dẫn đến tử vong.
Ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc các bị cáo phải bồi thường số tiền.
Trên 400 triệu đồng cho gia đình của bị hại.
Vì sợ sự kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông, một nam thanh niên đã điều khiển xe máy.
Đâm thẳng vào một cán bộ cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải Châu.
thành phố Đà Nẵng đang thực thi nhiệm vụ gây thương tích nặng.
Công an quận Hải Châu đã xác định và thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Phạm Minh Tân, trú tại quận Sơn Trà về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 11 tháng 9, tổ công tác của công an thành phố phối hợp với công an quận Hải Châu.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra chốt chặn kiểm soát trên tuyến đường Đống Đa.
Trung úy Trần Quốc Thịnh, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải Châu.
Phát hiện một đôi nam nữ có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ.
Nên ra hiệu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, Tân không chấp hành mà tăng ga đâm thẳng vào đồng chí Thịnh rồi bỏ chạy.
Tân khai nhận do không có bảng lái nên khi thấy cảnh sát giao thông thì lo lắng tăng ga bỏ chạy bất chấp hậu quả.
Thưa quý vị, Bộ Tư pháp vừa trình Ủy ban Pháp luật dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số xe ô tô.
Thông qua đấu giá vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Theo đó thì người có nhu cầu được chọn bất cứ biển số nào trong kho biển số để đấu giá.
Rõ ràng là chủ trương này không chỉ đáp ứng được nhu cầu thực tiễn của người dân.
Mà còn thu về một khoản ngân sách phục vụ cho mục tiêu phát triển hạ tầng giao thông.
Cho địa phương và cả nước, tăng tính minh bạch trong việc cấp biển số xe.
Hiệu quả thì ai cũng thấy rõ, nhưng để việc triển khai được minh bạch hiệu quả.
Và không vướng mắc giữa các văn bản pháp luật khác nhau thì vẫn còn nhiều vấn đề cần tháo gỡ.
Bà Dương Thị Lý, chú xã Xuân Giang, Nghi Xuân, Hà Tĩnh đã rất may mắn.
Khi bấm được biển số xe ô tô đẹp mang số 38A.
Chiếc ô tô của bà chỉ có giá trị khoảng 600 triệu đồng.
Nhưng với biển số này, có người đã trả giá 1,7 tỷ đồng, tức là gấp 3 lần giá mua xe ô tô.
Thực tế này cho thấy giá trị của những chiếc biển số xe đẹp.
Và nhu cầu của một bộ phận người dân là có thật. Theo tôi.
Nếu mà có cái quy định về cái việc đấu giá biển số xe đẹp thì đấy là một lựa chọn rất là phù hợp.
Đối với nhiều đối tượng, bởi vì với một xã hội phát triển thì đấy là lựa chọn của từng người.
Theo dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô.
Thông qua đấu giá, khi chuyển nhượng xe, người trúng đấu giá được quyền giữ lại biển số.
Để đăng ký cho xe khác.
Tuy nhiên, người sở hữu không được phép chuyển nhượng, cho tặng, thừa kế biển số trúng đấu giá.
Trong 12 tháng kể từ ngày chúng đấu giá, phải đăng ký biển số đó gắn với phương tiện.
Nếu không sẽ bị thu hồi.
Về xác định giá khởi điểm biển số đưa ra đấu giá, Chính phủ đề xuất vùng 1 gồm Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, giá khởi điểm là 40 triệu đồng, vùng 2 gồm các địa phương còn lại là 20 triệu đồng.
Vâng, theo kế hoạch thì dự thảo này sẽ được trình Quốc hội xem xét.
Thông qua theo quy trình một kỳ họp tại kỳ họp thứ tư, dự kiến khai mạc vào ngày 20 tháng 10 tới đây.
Tuy nhiên thì có ý kiến cho rằng còn có một số quy định chưa thống nhất với một số quy định hiện hành của pháp luật.
Như là luật giao thông đường bộ, luật quản lý sử dụng tài sản công, luật ngân sách nhà nước.
Vâng ạ, liên quan đến vấn đề này, có ý kiến cho rằng cần có một trung tâm đấu giá trực tuyến độc lập biển số xe.
Để đảm bảo tính khách quan và nên áp dụng thí điểm tại thành phố lớn trước trước khi mà triển khai trên toàn quốc.
Chi tiết nội dung này sẽ có trong phần trao đổi của phóng viên cùng với luật sư Bùi Thị Mai, đoàn luật sư Hà Nội ngay sau đây. Xin cảm ơn luật sư Bùi Thị Mai đã tham gia chương trình của chúng tôi. Thưa luật sư, hiện nay thì người dân đang rất quan tâm đến tờ trình của chính phủ về nội dung là sẽ chính thức đấu giá biển số xe đẹp. Quan điểm luật sư như thế nào về đề án này ạ? Thực ra về dự thảo về đấu giá biển số đẹp thì đã có cách đây từ rất lâu, từ những năm 1993 rồi. Nhưng thời điểm đó thì đã vướng rất nhiều các quy định pháp luật và chưa thực hiện được. Và đến nay thì chính phủ
Sau các thời gian lấy ý kiến của các cơ quan bộ ngành có liên quan thì đã thống nhất cái tờ trình biển số đẹp.
Thực ra là về cái quy định này thì cũng rất là phù hợp đối với cái thực tế hiện nay ở trên thế giới.
Một số nước ở trên thế giới, ví dụ Ả Rập Xê Út hay Úc cũng đã tiến hành cái việc đấu giá biển số đẹp trước đây.
Và cái việc thực hiện biển số đẹp tại thời điểm này cũng thể hiện là cái sự linh hoạt của chính phủ.
Khi mà đáp ứng được cái yêu cầu của người dân trong thời kỳ đổi mới và hiện đại hiện nay.
Vâng, hiện nay có một nội dung mà người dân đang rất là tranh luận, đó là quyền và nghĩa vụ của người trúng đấu giá biển số xe đẹp.
Người dân có thể được giữ lại biển số xe nhưng lại không được phép chuyển nhượng và trao tặng.
Quan điểm của luật sư như thế nào về cái vấn đề này ạ?
Chính xác là dự thảo này vẫn cho phép việc chuyển nhượng, thừa kế, cho tặng biển số xe nhưng phải với điều kiện là phải gắn liền với xe.
Còn trong trường hợp mà chuyển nhượng riêng biển số xe thì tất nhiên là không được.
Theo quy định tại điều 8 của Luật Giao thông Đường bộ thì hiện nay đang cấm cái việc mua bán, chuyển nhượng biển số xe.
Còn về mặt quy định khác, các quy định khác của pháp luật, ví dụ bộ luật dân sự, thì tôi cho rằng là khi đã đấu giá thì đây là thuộc về tài sản.
Mà tài sản, đối với quyền tài sản theo quy định của Bộ luật Dân sự 2015 thì người sở hữu chủ tài sản có quyền sở hữu, chiếm dụng và định đoạt tài sản đó.
Có nghĩa là khi đã tài sản của họ thì họ có quyền tự do định đoạt chuyển nhượng tài sản.
Việc dự thảo không cho phép việc chuyển nhượng thì tất nhiên cũng có cái lý do của cơ quan quản lý khi muốn thống nhất việc quản lý và tránh cái sự đầu cơ biển số xe đẹp.
Tuy nhiên là tôi cho rằng là các cơ quan cần phải nghiên cứu để có những cái quy định nó thiết thực và phù hợp với quy định để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của người dân.
Theo quan điểm luật sư thì chúng ta, cơ quan nhà nước cần có cái tiến hành như thế nào để đảm bảo tính hiệu quả trong thực thi cái đề án này ạ?
Theo tôi, để thực hiện dự thảo.
Đề án việc đấu giá biển số đẹp thì thứ nhất là cơ quan nhà nước cần phải xây dựng một cái quy chế, một cái bộ khung quy định của pháp luật về đấu giá biển số đẹp phù hợp với các quy định hiện hành.
Thống nhất các quy định của các luật, bộ luật liên quan để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của người dân cũng như đảm bảo cái sự quản lý của nhà nước.
Thứ hai là theo tôi, để trước khi thực hiện đồng bộ trên cả nước thì cần phải thực hiện thí điểm tại các thành phố lớn.
Ví dụ Hải Phòng, thành phố Hà Nội, Hải Phòng, thành phố Hồ Chí Minh chẳng hạn.
Để thực hiện từ đó rút ra các.
Cái ưu nhược điểm và các cái khó khăn trong quá trình thực tế để khắc phục các cái dự thảo và các quy định thực tế.
Và thứ ba là theo tôi là phải cần có một cơ quan thứ ba giám sát việc đấu giá này.
Không nên trao toàn quyền cho Bộ Công an trong việc đấu giá để đảm bảo cái sự công bằng và minh bạch trong đấu giá biển số đẹp.
Vâng, được biết hiện nay thì Bộ Tư pháp đang điều chỉnh Nghị định 62 về hình thức đấu giá trực tuyến nhằm khắc phục những tiêu cực trong đấu giá.
Thì luật sư nghĩ thế nào về cái hình thức đấu giá trực tuyến ạ?
Thực ra trước đây về việc mặt các cái mặt đấu thầu thì chúng ta đã thực hiện cái đấu thầu trực tuyến, và tôi cho rằng đây cũng là cái việc ứng dụng công nghệ thông tin trong cái thời buổi hiện tại mà khi mà công nghệ số đang cực kỳ phát triển.
Và thứ hai là cái việc áp dụng về đấu giá trực tuyến cũng tạo cho người dân cái cơ hội hơn, linh động hơn cho người dân, không phải đến trực tiếp các cơ quan đấu giá hoặc là mất thời gian tham gia đấu giá mà chúng ta có thể ngồi ở nhà và thực hiện cái quyền của mình.
Và để thỏa mãn cái sở thích của mình, tôi cho rằng đây là một cái quan điểm rất là tiến bộ của Bộ Tư pháp.
Cũng như nhà nước ta.
Tuy nhiên là khi thực hiện cái việc đấu giá trực tuyến thì chúng ta cũng phải xây dựng, củng cố cái hệ thống đấu giá trực tuyến sao cho phù hợp và tránh không bị tắc nghẽn, rất nhiều trường hợp là bị tắc nghẽn và không thể thực hiện được quyền.
Ngoài ra là việc công bố kết quả cũng cần công khai trên hệ thống đấu giá trực tuyến.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn luật sư Bùi Thị Mai đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi.